Do biến đổi khí hậu, hai cửa biển của tỉnh Quảng Trị là cửa Tùng và cửa Việt bị bồi lấp nghiêm trọng.
Tình trạng này đã gây rất nhiều khó khăn cho các ngư dân cũng như doanh nghiệp vận tải biển khi lưu thông qua lại nơi đây.
Ông Nguyễn Văn Hùng là thuyền trưởng của tàu vỏ thép Việt Hóa ở khu phố 6, thị trấn Cửa Việt, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị.
Từ khi có tàu vỏ thép, ông Hùng đã đi được 5 chuyến biển, nhưng chuyến nào ra vào cửa biển, ông cũng gặp không ít khó khăn.
Khi mà vào ra cửa là cửa nó rất khó vào và rất khó ra, nó bị cạn là một, cái thứ hai nữa là luồng là sóng nó vỗ rất nhiều mà nhưng là cái luồng lạch là rất hẹp.
Theo các doanh nghiệp thường xuyên vận chuyển vào ra cảng Cửa Việt cho biết, vào thời điểm gió mùa đông bắc, gió lớn, sóng bồi lấp cát làm cạn cửa, tàu thuyền rất khó ra vào.
Hiện tại là cảng ở đây là chỉ vào được tàu 1.000 tấn thôi, nhưng mà công ty của chúng tôi mà đi.
Ở đây cảng Cửa Việt này sang cảng Giang Pu ở Trung Quốc á, thì tàu cỡ 3.000 tấn là giảm tới khoảng 5 đô trên một tấn hàng.
Nếu mà tàu 5.000 thì giảm tầm khoảng 7 đô, 8 đô.
Tỉnh Quảng Trị đã xã hội hóa cho xây dựng bến số 3 tại cảng Cửa Việt để tiếp nhận tàu 5.000 tấn giảm tải.
Nhưng nếu tàu vào được thì cốt luồng phải sâu 5,6 mét, hiện tại mực nước của cửa biển lại chưa đến 3 mét. Trước mắt là chúng tôi.
Có văn bản đề nghị chính thức với Cục Hàng hải Việt Nam là sẽ có cái biện pháp là điều chỉnh các cặp phao 1, 2.
Để tận dụng cái độ sâu tự nhiên của luồng để đảm bảo cho các tàu khoảng dưới 2.000 ra vào an toàn.
Theo các ngành chức năng cho biết, năm 2016 này, đáy luồng cửa biển bị bồi lấp khoảng trên 35.000 mét khối cát.
Tỉnh Quảng Trị đã cho xã hội hóa nạo vét luồng biển Cửa Việt, nhưng do biến động của thời tiết nên đến thời điểm này.
Các công việc nạo vét vẫn chưa được hoàn thành.
Tình trạng này đã gây ra khó khăn cho doanh nghiệp vận tải và ngư dân điều khiển tàu vỏ thép mỗi lần ra vào các cửa biển ở Quảng Trị.